Cơ quan điều tra Bộ Công an khẳng định thông tin cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và ông Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Bệnh viện Bạch Mai tự tử là không chính xác. Đây là thông tin được cung cấp tại họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm và nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm của lực lượng công an nhân dân. Tại buổi họp báo, Thiếu
Tướng Nguyễn Văn Thành, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Cho biết thông tin cho rằng ông Nguyễn Thanh Long và ông Nguyễn Quang Tuấn tự tử là hoàn toàn không chính xác.
Hiện hai bị can này đang được thực hiện chế độ giam giữ theo đúng quy định của pháp luật.
Tâm lý và tâm trạng của các bị can bình thường.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án giết người.
Xảy ra tại thôn Con Dơ Dre, xã Đắc Là, thành phố Con Tum.
Khiến hai người thương vong.
Trước đó vào ngày 16 tháng 1 năm 2022, A Chuyết cùng một số người bạn ngồi uống rượu.
Do xảy ra mâu thuẫn, A Chuyết đã vào bếp lấy dao đâm A Lắc A Blang nhiều nhát.
Hậu quả A Lắc tử vong, còn A Planh bị thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo A Chuyết tù trung thân về tội giết người.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng tham gia vụ đánh nhau trước quán bar khiến một người tử vong.
Để điều tra về tội cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Hai đối tượng là Trần Nam Giang, chú huyện Cư Mờ Ga và Trần Văn Hiệp, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Nạn nhân trong vụ án này là Hoàng Ngọc Trung, chú tại huyện Krong Anna.
Trước đó vào đêm ngày 10 tháng 6 tại cửa quán bar, Giang và Hiệp đã đánh Trung.
Khiến nạn nhân tử vong do mâu thuẫn.
Sau đó cả hai đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Liên quan đến vụ việc nam thanh niên xông vào khu nhà trọ ở phường Kim Liên.
Quận Đống Đa, Hà Nội để khống chế và sàm sỡ một cô gái trẻ.
Công an quận Đống Đa đã triệu tập đối tượng nghi vấn.
Trước đó vào ngày 29 tháng 6, trên mạng xã hội đăng tải video ghi lại hình ảnh.
Một cô gái trẻ trong lúc đi xe máy về nhà vào buổi đêm thì bất ngờ bị một nam thanh niên.
Đeo kính đi theo phía sau, lao vào bịt miệng và sàm sỡ.
Bị nạn nhân chống cự quyết liệt, đối tượng đã bỏ chạy.
Bước đầu xác định đối tượng Sàm Sỡ sinh năm 2004, trú quận Đống Đa, Hà Nội.
Công an quận Đống Đa đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phần cuối bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Hà, sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại xã An Phong, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thiên Tài, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, Công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Trọng Nghĩa, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số 219C Lưu Chí Hiếu, phường 10, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.